Thưa quý vị, mỗi mùa thu đến thì trong lòng người dân Việt Nam háo hức như là được sống lại bầu không khí của ngày độc lập thống nhất đất nước mùng 2 tháng 9 năm 1945.
Và những ngày này thì người dân lại hướng về Hà Nội, trái tim hồng của cả nước, nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Mừng Quốc khánh và chào đón người dân cùng với du khách đến với thủ đô Hà Nội.
Trên nhiều tuyến đường của Hà Nội đã được trang hoàng rực rỡ với cờ hoa, biểu ngữ cùng với nhiều hình ảnh lịch sử ý nghĩa.
Mời quý vị cùng đến với không khí của Tết độc lập tại thủ đô Hà Nội trong phóng sự sau đây.
Tại các tuyến phố gần quảng trường Ba Đình như Hoàng Diệu, Hùng Vương, Điện Biên Phủ, cờ hoa băng rôn với sắc đỏ rực rỡ được trang hoàng tại nhiều tuyến phố thuộc địa bàn thủ đô Hà Nội.
Bên cạnh đó, các pano áp phích lớn cũng được đặt trên các đường phố để chào mừng ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Ngay từ tháng 6, chúng tôi đã phải chuẩn bị từng những hạng mục công việc.
Theo đúng quy trình, ví dụ như là xây dựng kế hoạch cũng như là phát động sáng tác tranh cổ động, mẫu cờ phướn rồi biểu ngữ để kịp thời in ấn và triển khai theo đúng tiến độ.
Và thường những cái sự kiện quan trọng của đất nước như thế này thì chúng tôi luôn tuyên truyền trước 10 ngày.
Và cái hình thức tuyên truyền của chúng tôi thì chủ yếu vẫn là theo cái hình thức tuyên truyền truyền thống, ví dụ như là pano, áp phích và các khẩu hiệu.
trang cổ động tầm mười ngày
Tầm lớn, vừa và nhỏ ở trên các tuyến phố trung tâm thành phố Hà Nội.
Cái thời tiết mùa thu này kèm theo là cái dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng.
Cái việc xuất hiện là hoa và cờ ở trên khắp các đường phố Hà Nội ấy, nó cảm giác khiến em cảm giác như nó có một cái tinh thần rạo rực hơn để chào đón cái ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Ngoài ra thì nó cũng là một cái dịp mà kiểu mọi người, cái thời tiết này nó thích hợp để mọi người cảm thấy như là yêu mến Hà Nội hơn.
Ngoài công tác trang trí, nhiều phường còn thực hiện quét dọn vệ sinh.
Đảm bảo vỉa hè thông thoáng, sạch sẽ.
Dự kiến trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9, lượng khách du lịch đến Hà Nội rất lớn.
Vì thế công tác trang trí, cổ động cũng như ý thức giữ gìn môi trường xanh sạch đẹp là rất quan trọng để tạo ấn tượng tốt với du khách.
Ban nhân phường Hàng Trống cũng đã xây dựng kế hoạch về công tác tuyên truyền, về công tác cổ động trực quan.
Cũng như thông báo ra quân tổng vệ sinh môi trường và tuyên truyền các hộ gia đình mặt phố.
Cũng như các trụ sở cơ quan đơn vị đóng trên địa bàn phường treo ba lô rồi cờ tổ quốc để chào mừng ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Và hàng ngày thì phường cũng chỉ đạo các lực lượng ra quân giải quyết cái trật tự đô thị, trật tự an toàn giao thông, vệ sinh môi trường trên địa bàn phường.
Để chào mừng ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Và thường xuyên kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm nếu có ở trên địa bàn phường.
Để đảm bảo cái đường phố xanh, sạch, đẹp cũng như đảm bảo cái văn minh đô thị ở trên địa bàn phường.
Việc trang hoàng cờ hoa trên các tuyến đường phố Hà Nội mang ý nghĩa quan trọng, nhắc nhở toàn dân.
Đặc biệt là giới trẻ về thời khắc thiêng liêng của lịch sử 78 năm về trước.
Để từ đó thêm tự hào, nâng cao trách nhiệm chung tay xây dựng thủ đô Hà Nội và đất nước ngày càng phát triển.